Thưa quý vị, số ca mắc COVID-19 vẫn đang tăng cao.
Chính vì thế, Hà Nội đang đẩy nhanh việc thực hiện tiêm vaccine cho người cao tuổi.
Trường hợp nguy cơ cao ngay tại nhà.
Bên cạnh người cao tuổi thì người dân có bệnh lý nền, người khuyết tật hay người có nguy cơ cao.
Cũng là những trường hợp được giả soát, lập danh sách tiêm tại nhà trong thời gian này.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ tạm dừng trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Và các chốt kiểm soát liên ngành bắt đầu từ ngày 15 tháng 1 đến khi có thông báo mới.
Nguyên nhân là do tình hình dịch bệnh tại tỉnh đang được dần kiểm soát.
Tỷ lệ bao phủ mũi một cho người từ 18 tuổi trở lên đạt hơn 99.
Các chốt được tháo rỡ chủ yếu nằm trên các tuyến đường ở quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh.
Chốt tại cảng hàng không Thọ Xuân, ga Thanh Hóa, ga Bỉm Sơn và ga Minh Khôi.
các chốt được tháo rỡ chủ yếu nằm trên các tuyến đường ở quốc lộ một a đường hồ chí minh